To lớn của đồng chí Phạm Hùng đối với cách mạng Việt Nam và quê hương Vĩnh Long. Thưa quý vị, trong 60 năm hoạt động cách mạng, đồng chí Phạm Hùng đã dành 1/3 thời gian cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dù ở bất kỳ cương vị nào, ông cũng đem hết tâm trí và sức lực để xây dựng, giáo dục, rèn luyện lực lượng công an nhân dân trưởng thành.
Ông đã có nhiều chỉ đạo quan trọng trong công tác nghiệp vụ cơ bản.
Công an phải vững về chính trị, giỏi về chuyên môn.
Với đồng chí Phạm Hùng, làm công tác công an, trước hết phải quản lý tốt về nhân khẩu, hộ khẩu.
Sau đại thắng mùa xuân năm 1975.
Các thế lực thù địch và bọn phản động giáo diết tiến hành chiến tranh phá hoại nhiều mặt.
Điển hình là hoạt động của tổ chức gián điệp phản động mang tên Mặt trận Thống nhất các lực lượng yêu nước Giải phóng Việt Nam.
Do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu.
Đấu tranh với bọn phản động nguy hiểm này, Bộ Công an xây dựng kế hoạch phản gián mang bí số CM12.
Trong 4 năm, từ năm 1981 đến năm 1984, lực lượng công an nhân dân đã chủ động tổ chức đón bắt 18 chuyến xâm nhập.
Bắt và tiêu diệt 183 tên địch, thu 300 tấn vũ khí.
Tấn tiền giả, phá vỡ 10 tổ chức phản động và xử lý hơn 1.000 đối tượng.
Thành công của kế hoạch CM12 đã chặt đứt âm mưu chống phá lật đổ chế độ của các thế lực thù địch.
Thành công của chuyên án có nhiều yếu tố, nhưng một trong những nguyên nhân đó là chúng ta đã thực hiện tốt công tác quản lý nhân khẩu, hộ khẩu.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Nội vụ khi đó là đồng chí Phạm Hùng.
Chúng ta theo dõi, nắm bắt được sự ra vào của các đối tượng từ nước ngoài vào, móc nối với các đối tượng trong nước.
Nhằm trong nổi dậy ngoài đánh vào thời điểm đó thì đã một mặt giúp cho lực lượng công an nhân dân theo dõi sát sao được các đối tượng.
Bên cạnh đó thì giúp cho chuyên án CM12 thời điểm đó cũng như là ban chỉ đạo chuyên án nắm bắt được những cái đối tượng ra vào thời điểm đó ở Việt Nam.
Quản lý nhân khẩu, hộ khẩu luôn là một trong những công tác nghiệp vụ cơ bản được đồng chí Phạm Hùng nhấn mạnh và yêu cầu thực hiện nghiêm túc.
Tháng 8 năm 1981, dưới sự chỉ đạo của đồng chí Phạm Hùng, lực lượng công an đã hoàn thành việc cấp giấy chứng minh nhân dân trong cả nước.
Điều này góp phần nâng cao năng lực hiệu quả trong công tác quản lý hành chính trật tự xã hội.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 40 ngày 6 tháng 1 năm 1985, đồng chí Phạm Hùng đã nói.
Nếu làm công tác công an mà không quản lý tốt hộ khẩu, nhân khẩu thì coi như không làm công an.
Vì làm công an mà không nắm chắc tình hình nhân khẩu, hộ khẩu thì nghĩa là nhắm mắt mà đánh.
Chúng tôi cho rằng là những vấn đề mà đồng chí phát biểu vấn đề hộ tịch hộ khẩu không phải nó dừng lại ở đó.
Mà nó liên quan đến cái công tác nắm tình hình, liên quan đến công tác mà nắm bắt những cái di biến động của các loại đối tượng, nhất là cơ sở.
Rồi nắm bắt được những cái tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân, mà đặc biệt là vùng sâu vùng xa, những vùng dân tộc, vùng tôn giáo.
Những cái tư tưởng đó thì như chúng ta biết là đã được thực hiện một phần rất là thành công.
Ở trong cái thời kỳ mà đồng chí Phạm Hùng làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp nối giá trị thực tiễn của tư tưởng chỉ đạo của đồng chí Phạm Hùng.
Trong suốt những năm qua, công tác quản lý dân cư luôn được Bộ Công an chú trọng với nhiều bước tiến cải cách quan trọng.
Đặc biệt trong những năm gần đây, lực lượng công an đã tiên phong trong lĩnh vực chuyển đổi số của quốc gia.
Xây dựng thành công cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp hơn 60 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và là nòng cốt triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Tất cả vì lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền lợi của người dân. Làm thay đổi cái phương thức quản lý công dân từ thủ công, sử dụng giấy tờ sang hiện đại, ứng dụng công nghệ.
tất cả vì lợi ích quốc gia dân tộc và quyền lợi của người dân
Thứ ba là tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Quản lý nhân khẩu, hộ khẩu tốt chỉ là một trong rất nhiều yêu cầu của đồng chí Phạm Hùng về nghiệp vụ công tác công an.
Với tư duy lãnh đạo sắc bén, tầm nhìn chiến lược, quan điểm của ông có ý nghĩa lớn trong việc xây dựng phát triển lực lượng công an.
Mặc dù tình hình yêu cầu công tác công an hiện nay đã có nhiều thay đổi.
Nhưng những quan điểm chỉ đạo của đồng chí vẫn còn nguyên giá trị để lực lượng công an vững tin tiến bước trên chặng đường mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp ngài Todd Robinson.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai bên đều khẳng định gần 3 thập kỷ kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Hoa Kỳ.
Đã trở thành đối tác toàn diện ở cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực.
Trong đó các đơn vị chức năng của Bộ Công an và cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ INL cũng đã tích cực thiết lập và triển khai nhiều cơ chế hợp tác hiệu quả.
Thời gian tới, hai bên đều thống nhất tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Việt Nam đề nghị Hoa Kỳ dành sự quan tâm, chú trọng cung cấp các hỗ trợ thực chất, hiệu quả cho Bộ Công an Việt Nam.
Về cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Cũng trong chiều nay, tại trụ sở Cục Đối ngoại Bộ Công an đã diễn ra lễ tiếp nhận trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch COVID-19. Sự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ tiếp nhận, ngài Todd Robinson, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ cùng đại diện cơ quan phòng chống ma túy.
Và thực thi pháp luật quốc tế Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ILN đã trao gói thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Gồm máy thở, bình oxy, trang phục phòng chống dịch cho các bệnh viện, cơ sở y tế của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn thiện trí hợp tác và sự hỗ trợ của cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ trong lĩnh vực phòng chống dịch, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết Bộ Công an sẽ tiến hành.
Phân bổ các trang thiết bị này về các bệnh viện đảm bảo sử dụng hiệu quả, đúng mục đích.
Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, lao động, dạy nghề đối với phạm nhân.
Là nội dung trọng tâm xuyên suốt trong công tác thi hành án phạt tù, là trách nhiệm của các trại giam.
Nhằm chuẩn bị cho phạm nhân về tâm lý, kỹ năng, thái độ để chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, thời gian qua, công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân còn gặp không ít khó khăn vướng mắc.
Đòi hỏi phải có cơ chế mới, tạo điều kiện thuận lợi, thu hút các tổ chức cá nhân hợp tác với trại giam thực hiện.
Bởi vậy, việc ban hành nghị quyết thí điểm tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Có ý nghĩa quan trọng nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân, tạo điều kiện để phạm nhân được lao động hướng nghiệp.
Học nghề phù hợp, chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng, hạn chế nguy cơ tái phạm tội, vươn lên từ những lầm lỡ.
Trại giam Ninh Khánh, Bộ Công an.
Những lớp dạy nghề cho phạm nhân như thế này được tổ chức hàng năm.
Đến nay, hơn 420 nữ phạm nhân đã được học nghề may công nghiệp trong thời gian chấp hành án.
Nhiều phạm nhân tin tưởng sau khi hết án trở về, bằng nghề đã học có thể có cơ hội tìm kiếm việc làm, tạo dựng cuộc sống.
Rất nhiều trong số đó cũng mong muốn tiếp tục được học thêm những nghề mới với yêu cầu kỹ thuật cao hơn.
Tôi thì nghề may của tôi ở ngoài xã hội là tôi cũng có kinh nghiệm rồi.
Và trong đây tôi lại được trau dồi thêm kinh nghiệm nữa.
Sau này cũng hy vọng là ra xã hội sẽ có một.
Cái vững chắc hơn trong cái nghề may này.
Tất cả các ngành nghề mà chúng tôi được tổ chức lao động thì hầu hết thì chủ yếu là những cái ngành nghề thủ công nhỏ lẻ.
Gia công thì không ổn định.
Do vậy mà sau khi chấp hành xong án phạt tù thì bản thân tôi cũng như là tất cả các phạm nhân khác sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm.
Cũng như là ổn định cuộc sống đối với các ngành nghề này.
Và nguyện vọng của bản thân tôi thì rất là mong muốn được tổ chức lao động ngoài trại để có thể tiếp cận được với những các ngành nghề mới.
Mặc dù rất cố gắng, nhưng hiện nay tại các trại giam, công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân gặp không ít khó khăn, vướng mắc.
Ngành nghề lao động, việc làm cho phạm nhân chủ yếu là các ngành nghề đơn giản, yêu cầu về trình độ, kỹ năng lao động thấp, khó đáp ứng yêu cầu trình độ của thị trường lao động ngoài xã hội.
Trong khi số lượng phạm nhân chấp hành xong án phạt tù trong độ tuổi từ 18 đến 45 chiếm tỷ lệ rất cao, trung bình 86,41% trên tổng số phạm nhân chấp hành xong án phạt tù hàng năm.
Rất mong muốn được tổ chức sản xuất lao động ngoài trạm để chúng tôi có thể tiếp cận được nhiều với ngành nghề mới, nghề phổ thông và nghề mà xã hội đang rất thiếu nhân công lao động.
Để sau khi hết thời hạn chấp hành án phạt tù trở về, chúng tôi dễ dàng tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt và một kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Ông Việt bị bắt vì những sai phạm khi còn là phó giám đốc CDC Hà Nội do liên quan trong hoạt động đấu thầu với Việt Á.
Theo điều tra, ông Việt cùng cấp dưới đã tạo điều kiện cho Việt Á.
Trúng thầu kit xét nghiệm trên địa bàn thành phố Hà Nội, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó công ty Việt Á đã chuyển lại cho kế toán trưởng của CDC Hà Nội số tiền ngoài hợp đồng hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 2 cán bộ Bệnh viện Đa khoa Hà Đông và 4 cán bộ Bệnh viện Đa khoa Ba Vì do sai phạm liên quan đến việc mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Lợi dụng trời mưa lớn nhiều ngày, tường nhà giam ẩm, năm.
Đối tượng đã đục tường bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ gồm.
Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, ở Mỹ Hào, Hưng Yên.
Đinh Khánh Đạt sinh năm 1996 ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Thành Nghị sinh năm 1990 ở Ninh Giang, Hải Dương.
Đào Đình Kiên sinh năm 2001 ở Mỹ Hảo, Hưng Yên. 5.
năm nguyễn văn long sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Một nghìn chín trăm chín mươi một ở Yên Mỹ, Hưng Yên.
Theo thông tin ban đầu, sau khi bỏ trốn, đối tượng Đạt về nhà tại thành phố Hải Dương, lấy xe ô tô nhãn hiệu VinFast Lux A mang biển kiểm soát 34A 46872 màu sơn trắng, chở theo bốn đối tượng còn lại chạy theo hướng Hải Phòng, Thái Bình.
Đến 4 giờ 8 phút ngày 9 tháng 6, phát hiện xe chạy qua cầu Tân Đệ hướng Thái Bình đi Nam Định.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với 5 đối tượng trên.
Trước sự việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân trên địa bàn cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Bất kỳ công dân nào nếu phát hiện các đối tượng truy nã trên đều có quyền bắt giữ và giải ngay đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Vì mâu thuẫn cự cãi trong lúc nhậu, đối tượng Ngô Việt Em sinh năm 1963, ngụ khóm 2, phường 7, thành phố Bạc Liêu đã dùng dao đâm bạn mình trọng thương.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Việt Em để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 2 tháng 6, đối tượng Ngô Việt Em trong lúc nhậu cùng với một số người đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng Em dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu và sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, dạng sáng ngày 4 tháng 6, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu nhanh chóng bắt khẩn cấp đối tượng Ngô Việt Em.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.

đối tượng em dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu và sau đó bỏ trốn khỏi địa phương hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý
đối tượng em dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu và sau đó bỏ trốn khỏi địa phương hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý